Công an huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ 3 đối tượng liên quan đến hành vi hủy hoại rừng tại tiểu khu 250.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ Phi Liêng, huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng quản lý.
Đó là Nguyễn Quốc Xoan, 44 tuổi, ngụ tại xã Đạ Cờ Nàng, huyện Đam Rông, Hoàng Văn Việt, 20 tuổi, quê huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tạm trú tại xã Đạ Cờ Nàng và Phan Văn Lương, ngụ xã Đạ Cờ Nàng.
Các đối tượng đã dùng cưa máy triệt hạ hàng trăm cây gỗ lớn có tuổi thọ hơn 10 năm tuổi, sau đó tiến hành gom chuẩn bị đưa đi tiêu thụ.
Kết quả khám nghiệm hiện trường, tổng diện tích bị phá là 24.900 m2, tương đương 2,49 ha, thuộc đất quy hoạch lâm nghiệp, rừng sản xuất, trạng thái rừng 3A2.
Tổng khối lượng gỗ thiệt hại ban đầu là 44,150 mét khối, chủng loại gỗ tạp nhóm 6.
Mục đích của các đối tượng phá rừng là chiếm đất sản xuất nông nghiệp.
Khu vực rừng bị phá đã giao cho.
Một số hộ dân ở thôn Păng Dung, xã Đạ Cờ Nàng quản lý bảo vệ.